Trước yêu cầu ngày càng cao của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ ngành hậu cần quân đội cần tiếp tục quán triệt sâu sắc chủ trương, đường lối.
Chính trị quân sự của Đảng, nhất là đường lối quốc phòng toàn dân.
Chiến tranh nhân dân, quan điểm hậu cần toàn dân được thể hiện trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới, chiến lược quốc phòng Việt Nam, chiến lược quân sự Việt Nam.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ chiến đấu và sẵn sàng chiến đấu của quân đội trong mọi tình huống.
Đó là nhiệm vụ mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao cho ngành hậu cần.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành hậu cần quân đội và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Diễn ra vào sáng nay. Cùng dự buổi lễ có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu, phục vụ chiến đấu và phát triển.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, trực tiếp là Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Ngành hậu cần quân đội đã không ngừng trưởng thành lớn mạnh, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Góp phần cùng toàn dân, toàn quân giành những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những tháng đầu năm 2020 vừa qua, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Tổng cục Hậu cần đã kịp thời tham mưu cho Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo toàn quân triển khai đồng bộ quyết liệt nhiều giải pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Ngăn chặn sự xâm nhập của dịch bệnh vào đơn vị quân đội.
Để phát huy truyền thống vẻ vang của ngành hậu cần, Thủ tướng yêu cầu.
Ngành hậu cần cần tiếp tục đổi mới, bảo đảm hậu cần quân đội trong tình hình mới.
Xây dựng ngành chính quy hiện đại, hoàn thiện hệ thống hậu cần toàn quân ở ba cấp.
Chiến lược, chiến dịch và chiến thuật.
Ngành hậu cần quân đội cần tiếp tục đổi mới phương thức.
Bảo đảm hậu cần cho quân đội trong tình hình mới, xây dựng ngành chính quy.
Hiện đại, hoàn thiện hệ thống hậu cần toàn quân ở ba cấp.
Chiến lược, chiến dịch và chiến thuật xây dựng thế trận hậu cần nhân dân hiệu quả.
Vững chắc. Phương án bảo đảm hậu cần phải phù hợp với thế bố trí chiến lược.
Quốc phòng toàn dân và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nghiên cứu, rà soát, xây dựng và tổ chức thực hiện nghiêm túc các kế hoạch.
Các phương án đảm bảo hậu cần cho sẵn sàng chiến đấu của từng cấp.
Từng khu vực phòng thủ nhằm kịp thời ứng phó với mọi tình huống, khả năng chiến tranh có thể xảy ra.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục nghiên cứu, đánh giá âm mưu thủ đoạn tác chiến của địch.
Xây dựng các giải pháp bảo vệ hậu cần và cách thức tổ chức hậu cần cần liên tục, kịp thời.
Để đảm bảo bộ đội ta sẵn sàng tác chiến trong điều kiện chiến tranh.
Đối phương sử dụng vũ khí công nghệ cao, không để bị động bất ngờ, tăng cường phối hợp.
Hiệp đồng với các lực lượng trong xây dựng tiềm lực hậu cần vững mạnh.
Kết hợp chặt chẽ giữa hậu cần quân đội với hậu cần nhân dân, giữa hậu cần trung ương với hậu cần địa phương. Tích cực chủ động.
Nghiên cứu sản xuất các loại thiết bị, vũ khí, phương tiện vật chất hậu cần đáp ứng yêu cầu huấn luyện chiến đấu của bộ đội trong tình hình mới, đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng những thành tựu mới của khoa học công nghệ, nhất là những thành tựu, những cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 vào công tác hậu cần, bảo đảm an toàn và hiệu quả.
Không ngừng chăm lo, nâng cao chất lượng đời sống cả về vật chất, tinh thần của bộ đội.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ta, gần 35 năm qua, đổi mới kinh tế xã hội nước nhà đã phát triển mạnh mẽ.
Đạt được những thành tựu toàn diện to lớn, quốc phòng an ninh được củng cố, tăng cường đời sống nhân dân được nâng cao.
Chính vì vậy, chúng ta cần phải quan tâm chăm lo đời sống cho bộ đội.
Nhất là đối với những cán bộ chiến sĩ ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Để bộ đội của chúng ta yên tâm công tác, sẵn sàng chiến đấu.
Thủ tướng đề nghị mỗi cán bộ, sĩ quan, nhân viên, chiến sĩ hậu cần quân đội.
Cần phải nêu cao tinh thần cách mạng, trong sáng, thật sự tiết kiệm, liêm chính, trí công, vô tư.
Chấp hành nghiêm túc chế độ, tiêu chuẩn quy định, không để xảy ra thất thoát tài sản, tham nhũng và lãng phí.
Thủ tướng đề nghị ngành hậu cần quân đội phải tiếp tục thực hiện tốt công tác tổ chức xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng hệ thống tổ chức chỉ huy vững mạnh, phát huy vai trò các tổ chức đoàn thể trong quân đội.
Tại buổi lễ, thông qua hệ thống kết nối trực tuyến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu.
Đã nghe chỉ huy Cục Quân y của Quân đội Nhân dân Lào thông báo kết quả hợp tác với Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Trong công tác phòng chống dịch covid 19 và nghe chỉ huy trưởng đảo Trường Sa lớn báo cáo về công tác phòng chống dịch.
Sống, bảo vệ vững chắc chủ quyền của quân và dân trên đảo.
Cũng tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho ngành hậu cần quân đội.